Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự và tuyên phạt Huỳnh Minh Tâm, 41 tuổi.
Ngụ huyện Vĩnh Cửu 9 năm tù giam, Huỳnh Thị Tố Nga, 36 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh, tp Hcm, 5 năm tù giam.
Cùng với tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 1 năm 2019, Tâm và Nga sử dụng tài khoản Facebook.
Chia sẻ, viết và đăng tải nhiều bài có nội dung xuyên tạc, bôi nhọ chế độ, xuyên tạc tình hình trong nước, bóp méo, xuyên tạc lịch sử dân tộc.
Bôi nhọ, nói xấu lãnh đạo Đảng, nhà nước, kêu gọi những người kết bạn trên Facebook tham gia nhóm kín Đảng Cộng Hòa.
Để biểu tình kích động lật đổ chế độ nhà nước Việt Nam.
Riêng đối tượng Nga cũng đã tham gia biểu tình trái phép, viết và đăng tải gần 50 bài viết đề cập nhiều chủ đề khác nhau.
Để kích động kêu gọi người dân xuống đường biểu tình chống nhà nước.